Bảo mày đòi chém tao hả? Dao đây, chém đi. Nói rồi, Công lấy con dao đưa cho H thì bị H đấm vào mặt. Khi H bỏ chạy sang bên kia đường thì bị Công đuổi theo cầm dao chém vào đầu.
Vật ngã đối phương, H đấm vào mặt và lưng của Công.
Bị Công xịt hơi cay vào mắt, hắt thả chủ nợ ra rồi tháo chạy.
Công lên xe để bạn trở về nhà, còn H được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo giám định, tỷ lệ thương tích của H là 15%.
Nạn nhân không tử vong là do được cấp cứu kịp thời.
Chỉ vì 2 triệu đồng, vụ việc đã bị đẩy đi quá xa.
Khi một người suýt mất mạng, còn một người lại rơi vào vòng lao lý.
Mặc dù hiện tại Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc căn bệnh viêm gan bí ẩn nào.
Tuy nhiên, việc nắm rõ những triệu chứng và cách đối phó với căn bệnh này là vô cùng cần thiết.
Đặc biệt là với các bậc phụ huynh.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.
hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo